Kỷ niệm 75 năm lực lượng Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân ngày 11 tháng 3 năm 1948, ngày 11 tháng 3 năm 2023 và chào mừng 5 năm ngày thành lập Cục Truyền thông Công an Nhân dân, mùng 6 tháng 8 năm 2018, mùng 6 tháng 8 năm 2023.
Đến thời điểm này thì công tác chuẩn bị cho chương trình Nhớ mãi ơn người Hồ Chí Minh đang được các nghệ sĩ tích cực tập luyện trước khi biểu diễn chính thức.
Đây là chương trình nghệ thuật với đối tượng khán giả là bà con dân tộc đang sinh sống ở ATK Định Hóa, Thái Nguyên và các khu lân cận, gia đình của các cán bộ công an, cán bộ chiến sĩ công an xã ở địa phương.
Điểm nhấn đặc biệt trong chương trình là tổ khúc, kịch thơ, hát, múa từ ATK đến Điện Biên, khắc họa hình tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh từ khi người về ATK Định Hóa Thái Nguyên cho đến năm 1900.
Để chuẩn bị cho phân đoạn này, đạo diễn đã chuẩn bị rất kỹ, tìm hiểu nhiều tư liệu về Bác Hồ cũng như giai đoạn lịch sử này của đất nước, thể hiện hình tượng Bác Hồ là nghệ sĩ ưu tú Đức Khuê.
Cố gắng làm sao kể cả những nhân vật khác thì dù sao là cái khó nhất đó là cái con người rất là bình dị nhưng mà lại toát lên được cái khí chất của vị lãnh tụ, đó là cái khó nhất.
Tôi nghĩ rằng là về một cái mảng kịch để làm cho một chương trình sự kiện thì từ trước đến nay là rất là ít.
Nếu như có thì nó cũng chỉ là minh họa một chút chút, một hoạt cảnh thôi.
Nhưng mà lần này thì nó gần như là cả một cái chương trình tổng thể như vậy, nhưng nó là một cái điểm nhấn rất là lớn trong chương trình này.
Thì nói về Bác Hồ gần gũi với dân như nào, tôi lấy cái màu sắc của cái phong cách diễn kịch của Nhà hát Tuổi Trẻ, tức là đời nhất, thoải mái nhất.
Thì chắc có lẽ rằng là cái phân đoạn đó sẽ gần gũi với người xem hơn.
chương trình được xây dựng bởi cộng đồng amara org
Xây dựng theo phong cách hợp xướng, ca, múa, nhạc, kịch, thơ trên nền nhạc sân khấu liền mạch, sử dụng lời bình bằng lời thoại của nhân vật hoặc dùng âm nhạc thơ thay thế.
Chương trình nghệ thuật chính trị đã được tổ chức nhiều ở ATK, nhưng thường là những chương trình của sở quản lý về văn hóa ở địa phương hay các đơn vị nghệ thuật thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức.
Thế nhưng năm nay, chương trình Nhớ mãi ơn người Hồ Chí Minh mang ý nghĩa khác, màu sắc khác.
Điều này cho thấy lực lượng công an nhân dân không chỉ chăm lo, đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân mà còn chăm lo về đời sống tinh thần cho nhân dân.
Nhà hát ca mối nhạc dân gian miền Bắc là chủ yếu là con em các dân tộc ở đây.
Thế nên là cái sự xuất hiện này chắc chắn là nó sẽ là nó rất là đúng, nó rất là đúng và nó sẽ phản ánh cái tình cảm của nhân dân các dân tộc Thái Nguyên nói riêng và nhân dân Việt Bắc nói chung, cũng như vùng núi phía Bắc đối với lại Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự kiến tham gia biểu diễn trong chương trình sẽ có trên 200 nghệ sĩ, bao gồm các nghệ sĩ, múa, ca sĩ, diễn viên, dàn hợp xướng của Nhà hát Tuổi Trẻ, Nhà hát ca múa nhạc dân gian Việt Bắc, Trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật Thái Nguyên, Trung tâm Văn hóa Nghệ thuật Thái Nguyên và một số ca.